Ngày 15 tháng 4, một người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Đức cho biết trong sáng cùng ngày, nước này đã triệu tập đại sứ Iran tại Đức.
Sau vụ Tehran tấn công bằng máy bay không người lái UAV và tên lửa nhằm vào Israel cuối tuần qua.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Đức, cuộc gặp đã diễn ra và không tiết lộ thêm thông tin chi tiết.
Cùng ngày, Nga bày tỏ vô cùng quan ngại về tình hình leo thang ở khu vực Trung Đông sau vụ tấn công nói trên của Iran.
Moscow tin rằng mọi bất đồng nên được giải quyết bằng biện pháp ngoại giao.
Và trong một diễn biến có liên quan, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nhấn mạnh nước này sẽ hỗ trợ.
Và làm mọi điều có thể để tránh leo thang căng thẳng tại Trung Đông sau vụ tấn công của Iran nhằm vào Israel.
Nhiều quốc gia khác cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc trước tình hình này, đồng thời kêu gọi Iran và Israel kiềm chế sau vụ tấn công trên.